Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, không khí lạnh yếu tràn xuống kết hợp với hội tụ gió.
Nên trong đêm hôm qua và sáng sớm nay, những cơn mưa rào và rông đã xuất hiện tại các tỉnh miền Bắc.
Nhất là tại khu vực vùng núi, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Dự báo vùng hội tụ gió trên cao ở vùng núi Bắc Bộ còn duy trì.
Nên trong đêm nay những cơn mưa rào và rông rải rác sẽ còn lặp lại.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sang ngày mai trời giảm mây, có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt giao động là từ 20 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Chịu tác động của nhiễu động gió đông nên đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế ở mức là 22 ba mươi độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nhiệt độ cao hơn đôi chút ở mức là 23 ba mươi một độ.
Vùng cao Tây Nguyên và các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Kết hợp với rãnh xích đạo, cả hai khu vực này mưa rông gia tăng cả về diện và lượng.
Trong ngày thì có thể sẽ có mưa rông xuất hiện bất chợt.
Do đó người dân nên mang theo các vật dụng che mưa tiện ích để đề phòng.
Đồng thời cũng nên cảnh giác cao với các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể tiềm ẩn trong cơn rông.
Như lốc sét và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt cao nhất ngày mai tại khu vực Tây Nguyên là 27 ba mươi độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 29 đến 32 độ.
Đến với thông tin trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa vẫn phổ biến không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ là từ 26 đến 31 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 4.
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.